Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình về phương án cách ly và quy trình đón các chuyên gia người lao động tay nghề cao.
Nhà quản lý, người nước ngoài nhập cảnh về làm việc. Sở Du lịch tỉnh đã tuyên truyền vận động 12 cơ sở lưu trú trên địa bàn đăng ký làm nơi cách ly tập trung.
Trong 12 cơ sở lưu trú đăng ký thì hiện tại có 3 cơ sở đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh ra quyết định thành lập cơ sở cách ly tập trung.
Do người nhập cảnh tự nguyện chi trả chi phí, phần lớn là những người đã từng làm việc tại các doanh nghiệp trong các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, ngành y tế đã phối hợp với các ngành địa phương đơn vị liên quan rà soát kiểm tra các điều kiện đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tại các khách sạn như phòng ở, khu vực ăn uống, vệ sinh khử khuẩn, nhằm tạo điều kiện hỗ trợ để người được cách ly tập trung yên tâm thực hiện việc cách ly trong suốt thời gian theo dõi.
Hiện nay, Ninh Bình đang thực hiện cách ly tập trung cho 23 trường hợp trở về từ Trung Quốc và Hàn Quốc. Theo.
Trong những ngày tới, các khách sạn đón thêm 30 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh thực hiện cách ly.